Đường ống truyền tải nước sông Đà giai đoạn 1 đã vỡ tới lần thứ 18.
Còn giai đoạn 2 vẫn đang chờ quyết định cuối cùng về nhà cung cấp ống gang dẻo.
Cùng với việc chính thức hủy gói thầu cung cấp tuyến ống bằng gang dẻo với nhà thầu của Trung Quốc.
Tổng công ty Vinaconex đã có quyết định đầu tư đồng bộ với quy mô chiều dài tuyến ống là 46,4 km.
thay vì 21 km như quyết định trước đó. Mặc dù việc hủy gói thầu cung cấp ống gang dẻo.
Đảm bảo được các tiêu chí về dòng chảy, lạo vét và thông thuyền. Cho nên là cái giải pháp thứ hai này trong quá trình mà duy tu bảo dưỡng về sau này cũng rất là đơn giản và nó dễ dàng để có thể khắc phục nếu như có sự cố hay có vấn đề gì xảy ra. Việc nâng quy mô dự án từ 21 km lên 46,4 km đang đòi hỏi những nỗ lực rất cao trong công tác chuẩn bị.
Nhiều hợp đồng đã ký kết với các nhà thầu ghi trước.
Bắt buộc cũng phải cân nhắc điều chỉnh cho phù hợp với tình hình mới.
Theo quy mô mới, dự án sẽ có tổng mức đầu tư gần 5.000 tỷ đồng.
Thời gian thi công dự kiến trong 48 tháng.
Sau khi hoàn thành, công suất cấp nước sẽ tăng lên 600.000 m ba một ngày đêm.
Gấp đôi so với giai đoạn 1, khai thác toàn bộ công suất thiết kế của nhà máy.
Với công suất này, nhà máy nước sông Đà sẽ cung cấp cho cả các vùng Xuân Mai, Sơn Tây, Hà Đông. Trước đây thì chúng tôi phê duyệt dự án thì làm trước 21 km để hỗ trợ cho những
Đoạn tuyến sung yếu của giai đoạn 1. Tuy nhiên thì do cái hợp đồng mua ống gang dẻo là tạm dừng theo sự chỉ đạo của chính phủ, thì hội đồng quản trị công ty đã có quyết định là thay vì đầu tư 21 km.
Sẽ đầu tư chiều dài toàn bộ cái chiều dài tuyến ống là 46,4 km.
Và đầu tư đồng bộ toàn bộ tất cả các hạng mục của dự án.
Để nâng công suất nhà máy lên 600.000 mét khối.
Tổng công ty Vinaconex cho biết hiện đã chuẩn bị đầy đủ các yếu tố.
Về thiết kế, nguồn vốn, con người.
Vật tư thiết bị, các điểm thi công bằng vật tư ống thép thi công qua các sông.
Cũng sắp được hoàn thiện.
Trên tuyến đã đào mương, di chuyển công trình ngầm.
Chuẩn bị mặt bằng để có thể triển khai nhanh nhất khi có ống gang dẻo.